Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Trí với các nội dung hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia, cũng như kế hoạch hợp tác năm 2017 vừa được ký kết. Chủ tịch nước cũng đánh giá cao lập trường của chính phủ Campuchia không để lực lượng thù địch nước thứ ba lợi dụng chống phá lại nước kia.
Cũng như trong công tác phân giới cắm mốc, xây dựng đường biên giới hòa bình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Campuchia.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Sadek Sakheng cảm ơn những đánh giá của Chủ tịch nước Trần Đại Quang về quan hệ hai nước.
Cho thấy lập trường của Việt Nam trước sau như một, ủng hộ nhân dân Campuchia.
Để triển khai có hiệu quả hơn nữa sự hợp tác giữa hai nước, phía Campuchia đã có ý tưởng tổ chức hội nghị phát triển các tỉnh biên giới giữa hai nước và hiện đang chờ phía Việt Nam cho ý kiến.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Nội vụ Campuchia Samdech Sakheng đang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia sang Việt Nam tham dự hội nghị đánh giá kết quả hợp tác năm 2016 và ký kế hoạch hợp tác năm 2017 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Thủ tướng chúc mừng những thành tựu to lớn mà Campuchia đạt được thời gian qua, khẳng định quan điểm của Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn mong muốn Campuchia ổn định, hòa bình, phát triển thịnh vượng.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam chân thành chúc Campuchia tổ chức thành công cuộc bầu cử hội đồng xã phường và.
Thủ tướng cũng khẳng định chính sách trước sau như một của Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn mong muốn củng cố mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Kiên trì thực hiện nguyên tắc không cho phép bất cứ lực lượng thù địch nào sử dụng lãnh thổ của nước này để phá hoại hòa bình, an ninh và ổn định của nước kia.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Samdech Sakheng bày tỏ cảm.
Bộ Nội vụ Campuchia và Bộ Công an Việt Nam có truyền thống hợp tác tốt đẹp hàng năm, nhất là 10 năm qua, thường xuyên ký kết hợp tác.
Hai nước đã phối hợp bảo đảm giữ gìn tuyến biên giới hòa bình, an ninh, hữu nghị và hợp tác.
Trong vấn đề này, Bộ Nội vụ Campuchia đã luôn nhận được sự giúp đỡ phía Việt Nam về vật chất, đào tạo cán bộ, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm.
Phó Thủ tướng cũng bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ quý giá của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Campuchia.
Hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Bộ Công Thương phối hợp với Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ và Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Tổ chức hội nghị thu hút đầu tư kinh doanh logistics vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đến dự và chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ thay mặt Chính phủ đánh giá cao những nhà đầu tư trong và ngoài nước đã đầu tư phát triển hoạt động logistics tại vùng đồng bằng sông Cửu Long thời gian qua.
Và mong muốn có nhiều nhà đầu tư hơn nữa sẽ đầu tư mới hoặc mở rộng đầu tư kinh doanh logistics tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Một khu vực thực sự có nhiều tiềm năng và lợi thế trong cả trước mắt và lâu dài.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương cần quán triệt tinh thần của chính phủ về phát triển kinh tế, phát triển doanh nghiệp, phải xây dựng một môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan cần tiếp tục rà soát cơ chế, chính sách pháp luật liên quan hiện hành để tiếp tục cụ thể hóa, sửa đổi, bổ sung kịp thời nhằm khắc phục những chồng chéo, chưa thống nhất.
Tiếp tục tạo điều kiện cho phát triển dịch vụ logistics, huy động tối đa mọi nguồn lực trong nước và ngoài nước phục vụ phát triển dịch vụ này, khuyến khích và tạo thuận lợi cho doanh nghiệp thuộc các thành phần kinh tế tham gia đầu tư kinh doanh logistics.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ sẽ chủ trì, phối hợp với các địa phương liên quan, lập kế hoạch hành động chung của vùng về phát triển cơ sở hạ tầng logistics và dịch vụ logistics.
Bộ Công Thương trao đổi với các địa phương liên quan đẩy nhanh triển khai đầu tư trung tâm logistics tại vùng đồng bằng sông Cửu Long theo quy hoạch đã được Thủ tướng phê duyệt.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã tập trung trình bày, phân tích, đánh giá về hiện trạng kinh tế xã hội, cơ sở hạ tầng về logistics, các tiềm năng, lợi thế, triển vọng cũng như những khó khăn khi đầu tư logistics vào khu vực.
Hôm nay tại huyện biên giới Tịnh Biên, An Giang, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và Quỹ Bảo trợ học sinh dân tộc thiểu số, học sinh nghèo của báo Công an Nhân dân đã trao 50 xe đạp cho học sinh dân tộc thiểu số hai huyện Tịnh Biên và Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình biểu dương tỉnh An Giang đã quan tâm, chú trọng đúng mức đến công tác giáo dục, đào tạo.
Chất lượng giáo dục toàn diện có nhiều chuyển biến tích cực, tỷ lệ học sinh khá giỏi tăng, học sinh yếu kém giảm dần, hệ thống trường lớp, trang thiết bị dạy học từng bước được tăng cường bổ sung.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng bày tỏ vui mừng khi được thấy con em bà con đồng bào Khmer An Giang ngày càng có nhiều học sinh học giỏi.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị tỉnh An Giang quan tâm trong chỉ đạo ngành giáo dục đào tạo ở các trường vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới của tỉnh có chính sách hỗ trợ cho các học sinh dân tộc thiểu số nghèo, hiếu học, vượt khó, có điều kiện đến trường học tập, trở thành người có ích, góp phần làm giàu cho quê hương và đất nước.
Bộ Y tế vừa xây dựng dự thảo luật về máu và tế bào gốc. Theo đó, cơ quan này bày tỏ sự ủng hộ đối với phương án hiến máu tình nguyện. Trước đó, trong dự thảo luật.

Theo Bộ Y tế, cơ quan này ủng hộ phương án 2, đó là hiến máu tự nguyện kết hợp với tăng chi cho hoạt động vận động hiến máu để vừa phù hợp với thực tiễn, phù hợp với pháp luật quốc tế cũng như không gây tốn kém không cần thiết cho nhà nước và xã hội. Bộ cũng đang xây.
Theo phương án này. Từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 1, Bệnh viện Đại học Trung An Hàn Quốc và Dosan Vina đã tổ chức khám bệnh và phát thuốc cho gần 2.500 người dân tỉnh Quảng Ngãi. Đây là chương trình từ thiện nhằm chia sẻ cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Quảng Ngãi.
Đoàn y bác sĩ đến từ Bệnh viện Đại học Trung Ngang, Hàn Quốc cùng 77 tình nguyện viên đến từ Doosan Vina, sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ Đà Nẵng đã tiến hành khám cho 1.500 người dân.
Huyện Bình Sơn và 1.000 người dân vùng cao huyện Trà Bồng. Các y bác sĩ đã khám, tư vấn các bệnh huyết áp, thấp khớp, tim mạch, thị lực, loãng xương, hô hấp, rối loạn tiêu hóa, răng miệng và da liễu. Đoàn thiện nguyện cũng đã tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí cho trên 2.000 người bệnh sau khám.

Đây là đối tượng Nguyễn Ngọc Thức, sinh năm 1995, trú tại thôn Vinh Quang Thượng, xã Do Quang, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, vừa bị công an huyện Gio Linh bắt giữ về tội cướp hơn 80 triệu đồng của mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Con ở gần nhà với đối tượng.

Đến nay, trên địa bàn huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra 31 vụ tội phạm hình sự, trong đó có 12 vụ trộm, cướp tài sản và 3 vụ đánh người gây thương tích. Để ổn định tình hình trong dịp Tết Nguyên đán, Công an huyện Gio Linh đã triển khai một số giải pháp.

Được cho là hỗ trợ các sáng kiến chính sách của Tổng thống Park. Bà Choi đã bác bỏ tất cả các cáo buộc này.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syria, Tổng thống Syria Bashar al-Assad vừa khẳng định chính quyền Damas đã sẵn sàng cho các cuộc đàm phán tại Kazakhstan để giải quyết tình hình Syria, đồng thời lưu ý rằng không có hạn chế nào về phía Damas trong cuộc đàm phán đó.
Trả lời phỏng vấn các nhà báo Pháp, Tổng thống Syria Bashar al-Assad cho biết thỏa thuận ngừng bắn do Thổ Nhĩ Kỳ và Nga làm trung gian trước thềm cuộc đàm phán.
Đang bị vi phạm và vai trò của quân đội Syri là giành lại một khu vực gần thủ đô Damas, nơi lực lượng nổi dậy kiểm soát nguồn cung cấp nước chính cho thủ đô.
Ngoài ra, ông Assad cũng khẳng định chính phủ Syri sẵn sàng thương lượng về vị trí của ông trên cương vị tổng thống.
Ông nói thêm rằng bất kỳ vấn đề lập hiến nào cũng phải được đặt trong khuôn khổ một cuộc trưng cầu dân ý và nhân dân Syria sẽ là những người chịu trách nhiệm bầu chọn tổng thống.
Các nhà hoạt động xã hội, thân nhân của các nữ sinh vừa tập trung tại Abuja, Nigeria.
Tưởng niệm 1.000 ngày xảy ra vụ bắt cóc hơn 200 nữ sinh tại thị trấn Chibok.
Các nhà hoạt động xã hội, thân nhân của các nữ sinh bị Boko Haram bắt cóc đã mang theo ảnh của các nữ sinh và hô vang khẩu hiệu để nhắc nhở mọi người.
Còn nhiều nữ sinh hiện vẫn đang bị nhóm phiến quân Boko Haram giam giữ và kêu gọi chính phủ Nigeria giải cứu các nạn nhân.
Cách đây gần 3 năm, các tay súng Boko Haram đã tấn công một trường trung học tại Chibok, thị trấn hẻo lánh ở phía đông bắc Nigeria, và bắt cóc hơn 200 nữ sinh.
Nữ sinh đã được trả tự do, hiện vẫn không có thông tin gì về hơn 200 nữ sinh còn lại.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa thông báo mức lương tối thiểu và lương hưu ở nước này tăng thêm 50%.
Đợt tăng lần thứ 5 trong vòng một năm qua nhằm bảo vệ người lao động trước tình trạng Venezuela đang phải đối mặt với lạm phát cao nhất thế giới hiện nay.
Phát biểu trong chương trình phát thanh và truyền hình hàng tuần, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro cho biết ông mở đầu năm 2000.
Bằng quyết định tăng mức lương tối thiểu và lương hưu.
Theo đó, mức lương tối thiểu hàng tháng sẽ ở mức khoảng 60 đô la Mỹ tại thời điểm tỷ giá chính thức ở mức thấp nhất, nhưng ở chợ đen thì chỉ vào khoảng 12 đô la Mỹ.
Ông Maduro đến nay đã tăng lương tối thiểu tổng cộng 322% kể từ tháng 2 năm 2000.
Trong 3 năm qua, Venezuela đã phải vật lộn với cuộc khủng hoảng kinh tế do dầu thô mất giá nghiêm trọng kể từ giữa năm 2014 và cuộc chiến kinh tế do các thế lực thù địch phát động.
Theo số liệu chính thức, lạm phát của Venezuela.
Đã chạm mức 181% trong năm 2015, nhưng những người đối lập cho rằng con số thực tế còn cao hơn nhiều.
Hiện chưa có số liệu chính thức về lạm phát của năm 2016, nhưng các chuyên gia kinh tế cho rằng mức lạm phát ít nhất đã tăng gấp 2 lần so với năm trước đó và sẽ tiếp tục tồi tệ trong năm 2017.
Tỷ lệ thất nghiệp trong tháng 11 năm 2016 của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone đã giảm xuống mức thấp nhất trong 7 năm qua do kinh tế tiếp tục cải thiện.
Theo các số liệu thống kê chính thức của cơ quan thống kê châu Âu Eurostat, tỷ lệ thất nghiệp trong tháng 11 được ghi nhận ở mức 9,8% tại Eurozone, mức thấp nhất kể từ tháng 7 năm 2009.
Các nhà phân tích cho rằng mặc dù tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp nhưng chỉ cải thiện ít, đặc biệt so với mức 9,9% trong tháng 9 năm 2016, lần đầu tiên kể từ tháng 4 năm 2011, tỷ lệ thất nghiệp được ghi nhận dưới 10%.
Mặc dù vậy, tỷ lệ này đã làm gia tăng hy vọng Eurozone đang thoát khỏi cuộc khủng hoảng tài chính năm 2007-2008 và cuộc khủng hoảng nợ kéo dài, khiến tỷ lệ thất nghiệp tăng lên mức 12,1.
Tuy nhiên, theo Eurostat, tỷ lệ thất nghiệp hiện nay vẫn cao hơn nhiều so với mức trung bình 7,5% được ghi nhận trước khi xảy ra khủng hoảng nợ.
Đức, nền kinh tế đứng đầu châu Âu, có tỷ lệ thất nghiệp trong tháng 11 năm 2016 thấp nhất với 4,1%, trong khi Tây Ban Nha và Hy Lạp được ghi nhận có mức thất nghiệp cao nhất, lần lượt là 19,2.